Nhằm bảo tồn phát huy các loại hình văn hóa nghệ thuật truyền thống của dân tộc.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội sẽ tổ chức Liên hoan nghệ thuật Hát văn và Chầu Văn Hà Nội 2018.
Liên hoan nghệ thuật hát văn và hát chầu văn Hà Nội 2018 là hoạt động văn hóa nhằm bảo tồn.
Phát huy nghệ thuật truyền thống, quảng bá loại hình hát văn và chầu văn đặc sắc.
Tới đông đảo khán giả trong nước và quốc tế.
Đáp ứng nhu cầu sáng tạo và hưởng thụ nghệ thuật của quần chúng nhân dân.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội yêu cầu Trung tâm Văn hóa thành phố.
Triển khai liên hoan tới các quận, huyện, thị xã và tổ chức tốt liên hoan cấp thành phố.
Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao các quận, huyện, thị xã xây dựng kế hoạch báo cáo.
Quận, huyện, thị ủy, ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Và dàn dựng chương trình, tập luyện các tiết mục tham gia liên hoan đạt kết quả tốt đẹp.